Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Ngày 5 tháng 8 năm 2022, Công an huyện Bảo Thắng của tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái.
Đã bắt giữ thành công nghi phạm trong vụ án giết người sau 5 giờ gây án và bỏ trốn.
Chiều ngày 5 tháng 8 năm 2022, tại khu vực bờ sông thuộc thôn Cầu Vải.
Xã Mậu Đông, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Anh Cù Xuân Nam sinh năm 1988, trú tại địa phương.
Đã bị một đối tượng dùng dao đâm trọng thương dẫn đến tử vong.
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn.
Nhận được thông tin phối hợp của công an huyện Văn Yên.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái.
Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Triển khai lực lượng tiến hành rà soát kiểm tra.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày.
Tại khu vực nút xuống cao tốc thuộc xã Sơn Hà, huyện Bảo Thắng.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ nghi phạm Vũ Văn Hùng.
Trú tại xã Châu Quế Hạ, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Hùng khai nhận do có mâu thuẫn từ trước.
Nên đã dùng dao nhọn đâm anh Nam.
Khi thấy nạn nhân gục xuống.
Đối tượng đã vay tiền của người quen.
Rồi bắt xe khách từ Yên Bái lên Lào Cai nhằm trốn.
Khi đến nút xuống cao tốc thuộc xã Sơn Hà, huyện Bảo Thắng.
Thì lực lượng công an bắt giữ.
Công an huyện Bảo Thắng đã bàn giao Vũ Văn Hùng.
Cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày hôm nay.
Tin từ trạm cảnh sát giao thông Quảng Sương.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa.
Cho biết trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa bàn vừa xảy ra.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến 4 người thương vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 14 h 10 phút.
Ngày 5 tháng 8.
Tại km ba.
400 quốc lộ 1A.
Đoạn qua xã Quảng Trung, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Thời điểm trên, một xe ô tô khách.
Giường nằm lưu thông hướng Bắc Nam.
Khi tới địa điểm trên đã va chạm.
Với một chiếc xe máy đang sang đường.
Do bị bất ngờ, tài xế xe khách đã đánh lái.
Sang bên phải để tránh chiếc xe máy.
Nhưng đã liên tiếp tông vào ba chiếc xe máy khác.
Đang đi và dựng trên vỉa hè.
Hậu quả, một thanh niên ngồi sau.
Một chiếc xe máy tử vong tại chỗ.
Ba người khác bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Tại hiện trường, ô tô khách và 4 xe máy.
Bị hư hỏng nặng.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, kể từ 6 giờ 30 phút sáng.
Ngày hôm nay mùng 6 tháng 8.
Tuyến Nguyễn Trãi, thành phố Hà Nội.
Đã chính thức thí điểm phân làn phương tiện.
Bằng dải phân cách cứng.
Dự kiến đợt thí điểm này thì sẽ kéo dài trong vòng một tháng.
Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9.
Sau đó, Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hà Nội sẽ có đánh giá.
Để lên phương án tổ chức giao thông.
Tiếp theo. Tuy nhiên, trong ngày đầu tiên.
Triển khai thí điểm thì nhiều người dân.
Tỏ ra khá bất ngờ và không ít.
Tai nạn đã xảy ra.
Đoạn đường thí điểm phân làn dài khoảng.
Hơn 2 km từ hầm chui Thanh Xuân.
Đến ngã tư Sở theo phương án phân làn.
Hai làn xe sát vỉa hè đường Nguyễn Trãi.
Sẽ dành cho xe máy, xe thô sơ và xe buýt.
ba bốn làn sát giải phân cách giữa
Dành cho ô tô, việc phân làn được thực hiện.
Bằng giải phân cách cứng như mũi tên phản quang.
Trụ chống va sô, hàng rào di động.
Kết hợp hệ thống biển báo, sơn kẻ.
Do ngày đầu áp dụng thí điểm phân làn.
Ô tô xe máy vào ngày nghỉ cuối tuần.
Nên mật độ giao thông thấp, không xảy ra tình trạng.
Ủn tắc giao thông. Tuy nhiên thực tế.
Việc phân loại phương tiện rất khó khả thi.
Dù đã có sự điều tiết của cơ quan chức năng.
Tôi vẫn thấy là.
Các phương tiện vẫn đường ai nấy đi.
Và chỉ đi đúng đường.
Khi hầu như chỉ đi đúng đường.
Khi mà có dải phân cách.
Còn khi mà hết dải phân cách rồi.
Thì các phương tiện lại chập.
Vào nhau đi lại thành một đường.
Và tôi nghĩ rằng là cái này thì.
Thực ra nếu như mà quyết liệt làm.
Thì chắc chắn là chúng ta sẽ thực hiện được.
Thực hiện được hay không thì vẫn là ý thức.
Của các phương tiện tham gia giao thông.
Cái việc mà chấp hành của nhân dân.
Của những người đi lại là chưa được tuân thủ lắm.
Có người đi bên sang bên nơi.
Sang bên kia có nghĩa là chưa quen với nề nếp.
Xe máy với ô tô là.
Giữa xe máy với ô tô là họ đi vẫn chưa đúng làn.
Có người vẫn ô tô thì đi bên nơi.
Nhưng mà xe máy lại tạt sang bên kia.
Tôi nghĩ là chưa được đúng lắm.
Có thể hiểu phần nào cho người dân.
Bởi giải phân cách cứng này còn khá mới mẻ với nhiều người.
Việc xuất hiện đột ngột còn khiến không ít phương tiện gặp tai nạn.
Dù đã có cơ quan chức năng hướng dẫn điều tiết.
Luồng giao thông và những người tham gia giao thông.
Không được biết trước.
Cái phân làn mà không có biển hướng dẫn.
Phân làn ngay từ đầu đường.
Từ cái đầu đường đó.
Sau một thời gian sẽ nảy sinh.
Tại sao tai nạn này vừa xảy ra luôn?
Là vì cái dải phân cách vừa mới dựng lên.
Không được có biển cứng cao để cảnh báo luôn.
Đây là dải phân cách cứng.
Mà đây chỉ là một cái trục phân cách cứng thôi.
Tức là một dải phân cách cứng.
Nhưng không có biển cao để đưa lên.
Người ta không phát hiện được rằng cái biển này.
Đang chỉ ở dưới chân biển.
Là có dải phân cách cứng.
Mới chỉ ngày đầu tiên.
Và mới chỉ là ngày cuối tuần thưa phương tiện.
Nhưng những bất cập đã nảy sinh không ít.
Sau khi áp dụng thí điểm giải pháp tổ chức giao thông này.
Theo dự báo thì thứ hai đầu tuần tới.
Khi lưu lượng giao thông ở tuyến này trở lại như ngày thường.
Áp lực tăng lên rất lớn.
Chúng ta sẽ kiểm chứng được phần nào.
Tính hiệu quả và khả thi của phương án tổ chức giao thông mới.
Trên tuyến này.
Bắt đầu từ ngày 5 tháng 8 thì đội tuần tra.
Kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5.
Phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông.
Triển khai cao điểm ra quân xử lý theo chuyên đề.
Người điều khiển xe trên đường.
Mà trong cơ thể có chất ma túy.
Vi phạm nồng độ cồn trên tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Ghi nhận trong đêm đầu tiên ra quân trên tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông.
Phối hợp cùng phân viện khoa học hình sự.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Tiến hành dừng kiểm tra hơn 100 phương tiện.
Và test nhanh nồng độ cồn ma túy.
Đối với tài xế.
Tập trung chủ yếu vào xe kinh doanh vận tải.
Xe chở khách đường dài, ô tô tải, container.
Đối với các trường hợp vi phạm.
Sẽ được xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngoài lập chốt cố định, lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng tăng cường tuần tra khép kín 24 trên 24 giờ.
Để nâng cao hiệu quả xử lý.
Nỗ lực kiềm chế kéo giảm tai nạn giao thông.
Đợt cao điểm sẽ kéo dài đến hết tháng 9.
Hôm qua thì phòng cảnh sát môi trường.
Công an tỉnh Tây Ninh.
Tiến hành kiểm tra kho chứa hàng của ông Nguyễn Văn Lũy.
Và bà Đặng Hồng Châu.
Tại tổ 5 khu phố Gia Lâm.
Phường Gia Lộc, thị xã Trảng Bàng làm chủ.
Phát hiện số lượng lớn bột ngọt giả.
Kém chất lượng.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện.
Các công nhân tại kho.
Đang tiến hành pha trộn 100 bao bột ngọt.
Nhãn hiệu hai con tôm đỏ.
Loại 25 kg một bao.
Và hai bao muối loại 50 kg một bao.
Để đóng thành 104 bao bột ngọt thành phẩm.
Nhãn hiệu hai con tôm đỏ.
Có xuất xứ từ Trung Quốc.
Sau đó bán ra thị trường tiêu thụ.
Tại hiện trường, tổ công tác đã lập biên bản.
Ghi nhận vụ việc và tạm giữ toàn bộ.
41 bao muối.
ba trăm ba mươi một bao bột ngọt chưa pha trộn
Và 104 bao bột ngọt thành phẩm.
Một máy trộn xay, một bàn cân.
Tại An Giang, lực lượng công an.
Đã phát hiện hai vụ bắt quả tang.
Hai đối tượng sử dụng xe mô tô.
Vận chuyển thuốc lá lậu.
Sáng ngày 5 tháng 8.
Tại khu vực khóm Vĩnh Tây 3.
Phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Tổ công tác công an phường Núi Sam.
Phát hiện Nguyễn Thị Bé Ngọc.
Trú tại địa phương điều khiển xe mô tô.
Phía sau chở giỏ sách.
Bên trong có chứa gần 500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Nhãn hiệu Hero.
Ba giờ cùng ngày, tại khu vực xã Núi Tô.
Huyện Tri Tôn.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Phát hiện và bắt quả tang.
Nguyễn Văn Lành.
Trú tại thành phố Châu Đốc.
Sử dụng xe mô tô.
Vận chuyển 650 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Hiện lực lượng công an đã lập biên bản.
Tạm giữ phương tiện cùng tang vật.
Để tiếp tục điều tra xác minh.
Sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Phạm Thị Yến, sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại xã Liễu Đô.
Huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán.
Trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ.
Vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Là đối tượng Giàng Thị Rủ.
Sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại xã Khao Mang.
Huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Sùng A Tổng, sinh năm 1970.
Hộ khẩu thường trú tại xã Pá Hu.
Huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng.
Tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo.
Của pháp luật. Để bảo đảm an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những.
Hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình.
Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.